Nhằm giúp những hộ nghèo có điều kiện phát triển kinh tế, những năm gần đây được sự hỗ trợ của Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ tỉnh Quảng Bình.
Nhiều hộ nghèo tại xã Dương Thủy, huyện Lệ Thủy đã phát triển nghề trồng nấm và bước đầu phát huy được hiệu quả.
Tạo ra sinh kế lâu dài cho người dân, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Bình.
Trước đây, những phụ nữ này kinh tế đều khó khăn, thu nhập chủ yếu chỉ dựa vào những xào ruộng, luống rau.
Tuy nhiên, hơn một năm nay, nhiều hội viên phụ nữ đã có thu nhập ổn định từ mô hình trồng nấm linh chi và nấm sò.
Gia đình tôi rất là khó khăn, nhưng hôm nay có cái dự án nấm, cấp trên là quan tâm về đưa về cho chị em và gia đình chúng tôi, là đưa về là làm là cùng bán có thu nhập, có đỡ vất vả, gia đình cũng cảm ơn. Để giúp các hộ dân thoát nghèo.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Bình phối hợp với Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ tỉnh Quảng Bình.
Đã mở lớp tập huấn, chuyển giao công nghệ trồng nấm linh chi và nấm sò cho hơn 20 hộ nghèo và cận nghèo xã Dương Thủy.
Đến nay, các hộ dân đã thu được hơn 2,5 tấn nấm sò, nấm linh chi cũng đang phát triển tốt, hứa hẹn mang lại nguồn thu khá.
Được sự quan tâm của ban quản lý dự án tỉnh thì đưa về là cái mô hình trồng nấm giảm nghèo bền vững.
Hội đã triển khai trước tiên thì về thì cũng gặp phải rất nhiều khó khăn, nhưng qua một thời gian.
Thì dần dần chị em đã là tiếp cận với cái khoa học công nghệ và chị em làm hai cái mô hình nấm trồng nấm là có hiệu quả.
Tăng thu nhập, tạo công ăn việc làm của cho chị em.
Xác định đây là một trong những mô hình giảm nghèo hiệu quả, xã Dương Thủy sẽ tiếp tục phối hợp.
Với các ngành chức năng tổ chức các hội thảo, tập huấn kỹ thuật trồng nấm linh chi.
Và nấm sò cho bà con nông dân, đồng thời phối hợp với ngân hàng chính sách các hộ nghèo.
Vay vốn để phát triển kinh tế bằng nghề trồng nấm, tạo thu nhập ổn định cho người dân.